Còn tại thành phố Đà Nẵng thì ngày hôm nay, ngày 16 tháng 8 cũng là ngày đầu tiên thành phố thực hiện tạm dừng tất cả mọi hoạt động trên địa bàn.
Người dân tuyệt đối không ra khỏi nhà trừ những trường hợp khẩn cấp.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, đa số người dân chấp hành nghiêm quy định.
Các doanh nghiệp sản xuất đảm bảo ba tại chỗ và vấn đề lương thực thực phẩm của người dân cơ bản đã được giải quyết.
Từ 8 giờ sáng ngày 16 tháng 8, tại tất cả các tuyến đường phố trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều vắng người qua lại.
Chỉ có những trường hợp khẩn cấp và lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch mới ra đường.
Tuy nhiên vẫn còn một vài người dân chưa tuân thủ nghiêm, ra đường với những lý do không chính đáng.
Các trường hợp này đều đã được lực lượng chức năng xử lý nghiêm.
Trước hết chúng tôi là đặt vấn đề là tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn người dân chấp hành tốt.
Nhằm trước hết là bảo vệ cho.
Chính họ, gia đình họ và sau đó là cộng đồng xã hội.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp mà có thái độ chống đối thì chúng tôi sẽ quyết liệt xử lý.
Thực hiện đúng theo các yêu cầu, theo đúng quy định của pháp luật nhằm hạn chế thấp nhất tình hình lây lan.
Ngày một phức tạp do diễn biến dịch gây ra.
Để tập trung ngăn chặn, đẩy lùi, kiểm soát tốt dịch bệnh, tất cả các chợ trên địa bàn cũng đã đóng cửa.
Thay vào đó là những điểm cung cấp lương thực thực phẩm bình ổn giá được Ủy ban nhân dân phường.
Và các tổ dân phố tổ chức đảm bảo cung ứng thực phẩm thiết yếu đến từng hộ dân.
Không để xảy ra tình trạng thiếu lương thực trong 7 ngày, thành phố tạm dừng tất cả mọi hoạt động.
Bà con nhân dân mà có nhu cầu thì đặt hàng qua tổ dân phố.
Tổ dân phố sẽ đặt hàng với cả các siêu thị.
Rồi sau đó thì tổ dân phố, cái tổ hỗ trợ đấy sẽ đến nhận hàng và về giao lại cho người dân.
Trong cái tổ hỗ trợ đấy có các đồng chí bí thư chi bộ, đồng chí tổ trưởng dân phố, đồng chí rồi có mặt trận, rồi thanh niên, phụ nữ.
Nhất là các bạn trẻ có khả năng sử dụng công nghệ thông tin để ứng dụng những cái mà đặt hàng.
Các thứ thanh toán cho nó thuận lợi.
Tại các doanh nghiệp sản xuất ở khu công nghiệp và khu công nghệ cao cũng tuân thủ nghiêm việc hoạt động với tối đa 30.
Số lượng người lao động tại các đơn vị và đảm bảo thực hiện ba tại chỗ gồm làm việc tại chỗ, ăn uống tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Trong thời gian này, thành phố Đà Nẵng sẽ quyết liệt trong công tác xét nghiệm, khoanh vùng, truy vết để loại bỏ F0 ra khỏi cộng đồng.
Và sẽ điều chỉnh những biện pháp phòng chống dịch phù hợp tùy theo tình hình mới.